Hôm nay 12 tháng 11, tiếp tục kỳ họp thứ 10, Quốc hội thảo luận nhiều nội dung quan trọng và phê chuẩn việc bổ nhiệm nhân sự, Bộ trưởng Bộ Khoa học và Công nghệ, Bộ trưởng Bộ Y tế, Thống đốc Ngân hàng Nhà nước Việt Nam, Thẩm phán Tòa án Nhân dân tối cao.
Theo dự kiến chương trình làm việc, Quốc hội thảo luận ở tổ về dự án luật lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở.
Sau đó Quốc hội tiến hành công tác nhân sự, phê chuẩn việc bổ nhiệm Bộ trưởng Bộ Khoa học và Công nghệ, Bộ trưởng Bộ Y tế, Thống đốc Ngân hàng Nhà nước Việt Nam, Thẩm phán Tòa án Nhân dân tối cao bằng hình thức bỏ phiếu kín.
Tiếp đó Quốc hội thảo luận, biểu quyết thông qua các nghị quyết phê chuẩn việc bổ nhiệm nhân sự.
Cũng trong sáng nay, Quốc hội thảo luận về dự thảo nghị quyết về tổ chức chính quyền đô thị tại thành phố Hồ Chí Minh.
Trong chương trình làm việc buổi chiều, Quốc hội biểu quyết thông qua nghị quyết về dự toán ngân sách nhà nước năm 2021.
Sau đó thảo luận ở hội trường về các giải pháp tháo gỡ khó khăn cho Tổng công ty Hàng không Việt Nam do ảnh hưởng của đại dịch COVID-19.
Và thảo luận dự thảo nghị quyết về thí điểm quản lý sử dụng đất quốc phòng an ninh kết hợp với hoạt động lao động sản xuất, xây dựng kinh tế.